Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự và tạm giam hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Cùng chú tại huyện Kim Bảng để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7, tại sân bay Nội Bài, lực lượng chức năng kịp thời phát hiện ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến.
Đang tổ chức cho 6 người trốn sang Campuchia. Các đối tượng khai nhận do có thời gian làm việc tại Campuchia.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Loan về nước và rụ rỗ được 6 nam nữ thanh niên ở tỉnh Hà Nam và Sơn La.
Sau đó hứa hẹn đưa sang Campuchia làm việc với mức lương là 900 usd mỗi người một tháng.
Và mỗi người phải nộp cho Loan số tiền khoảng 4 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn thôn Tân Phước Trung.
Xã Vạn Phước, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Vào lúc 23 h ngày 11 tháng 7 vừa qua, vào chiều ngày hôm nay, Công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bắt tạm giam trong thời hạn 4 tháng.
Đối với Đỗ Tiến Điệp trú tại xã huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ tai nạn xảy ra khi Đỗ Tiến Điệp điều khiển ô tô tải biển số 72C 12822 đến địa điểm và thời điểm nói trên.
Do thiếu quan sát không làm chủ tốc độ, Điệp đã để ô tô đâm vào đuôi ô tô khách có biển số 30Z 797.

Tật tỉnh Ninh Thuận, CDC Ninh Thuận. Tháng 4 năm 2022, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã có kết luận thanh tra chuyên đề về việc mua sắm trang thiết bị vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm, vaccine, thuốc phòng chống COVID-19 tại các cơ sở y tế.
Theo kết luận, trong 2 năm 2020 và 2021, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận và CDC Ninh Thuận có mua và mượn sinh phẩm xét nghiệm của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á với tổng giá trị.
74,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, kết luận thanh tra không làm rõ có hay không việc công ty Việt Á nâng khống giá kit test và chi ngoài hợp đồng.
Nguyên nhân là do lãnh đạo công ty Việt Á đang bị Bộ Công an tạm giam để điều tra, hồ sơ chưa thể tiếp cận vì niêm phong.
Công an tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện hai đối tượng vận chuyển nhiều công cụ kích điện dùng để đánh bắt thủy hải sản trái phép trên tuyến kênh nội đồng thuộc xã Trường Xuân, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
công an tỉnh đồng tháp vừa phát hiện hai đối tượng vận chuyển nhiều công cụ kích điện dùng để đánh bắt thủy hải sản trái phép trên tuyến kênh nội đồng thuộc xã trường xuân huyện tháp mười tỉnh đồng tháp
Công an huyện Lý Nhân tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh và các lực lượng chức năng phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Thanh Đức, chú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên và An Phương Thảo, chú thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội.
Thông qua mạng xã hội, hai đối tượng trên mua các tài khoản ngân hàng, tạo gian hàng ảo trên trang thương mại điện tử, giao bán hàng với giá rẻ hơn giá thị trường.
Khi đã nhận tiền chuyển khoản của người mua, các đối tượng chặn số điện thoại, hủy tài khoản mạng xã hội.
Bước đầu xác định từ tháng 4 năm 2022 cho đến nay, Đức Thảo đã lừa đảo chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của nhiều bị hại trên cả nước. Vào sáng ngày hôm nay.

Tổng mức đầu tư hơn 863 tỷ đồng từ nguồn vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn 2000.
Công trình sẽ được nâng cấp mở rộng từ quy mô đường cấp 4, cấp 5 thành đường cấp 3 đồng bằng với hai làn xe cơ giới với tốc độ thiết kế 80 km một giờ. Các đoạn qua khu vực đông dân cư, đô thị, tốc độ thiết kế là.

Việc nâng cấp tuyến đường có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc cải thiện lưu thông, kết nối các huyện phía đông của tỉnh Bắc Giang với các trung tâm thành phố. Đồng thời cũng tháo gỡ những khó khăn về ùn tắc giao thông xảy ra thường xuyên khi vận chuyển tiêu thụ nông sản, đặc biệt là sản phẩm vải thiều, một thế mạnh tạo động lực trong phát triển kinh tế của tỉnh Bắc Giang.
Theo dự kiến, dự án sẽ được thi công và hoàn thành trong 16 tháng.
Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa thông tin về kết quả xác minh nghi vấn lộ đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 từ cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Theo đó thì kết quả xác minh cho thấy.
Đối với đề thi môn ngữ văn, hoàn toàn không có việc lộ đề thi môn ngữ văn.
Việc dự đoán tên tác phẩm sẽ ra trong đề thi chính thức của ba sinh viên thuộc một trường đại học tại tp hcm là quản trị mạng Kaitokit.
Dựa trên sự phân tích của các cá nhân trong nhóm và kết quả bình chọn của cộng đồng mạng.
Tuy nhiên, việc này đã tạo ra sự hiểu lầm trong dư luận về việc đề thi bị lộ, ảnh hưởng đến công tác bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi.
Hành vi này có dấu hiệu vi phạm hành chính theo Nghị định số 15/2020 của Chính phủ.
Cơ quan chức năng của Bộ Công an đang phối hợp với nhà trường và địa phương để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Đối với đề thi môn toán, hành vi tiết lộ đề thi môn toán trong thời gian thi của một thí sinh tại Hội đồng thi thành phố Đà Nẵng.
Trong lúc làm bài thi môn toán thì thí sinh này đã sử dụng điện thoại chụp ảnh câu hỏi đề thi đăng lên mạng nhờ giải hộ.
Đã vi phạm quy chế thi.
Cơ quan chức năng của Bộ Công an đang phối hợp với các bên liên quan làm rõ và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, vụ việc này không ảnh hưởng tới chất lượng kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố 6 bị can gồm Đinh Thị Ngọc Thắm, Trần Minh Tài, Nguyễn Thành Minh, Nguyễn Xuân Chiến cùng ngụ tại huyện Tân Châu, Bùi Xuân Hoàng, Ngụy Hoài Bảo cùng ngụ tại huyện Tân Biên về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Tân Châu phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đã đột kích nhiều điểm bắt giữ 9 đối tượng có hành vi mua bán và sử dụng ma túy.
Thu giữ 100 g ma túy, 44 viên ma túy tổng hợp, 130 ống thủy tinh cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận Thắm bị Tòa án Nhân dân thành phố Tây Ninh xử phạt 11 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, nhưng được hoãn thi hành án do đang nuôi con nhỏ.
Trong thời gian này, Thắm vẫn mua ma túy về bán lại cho các con nghiện kiếm lời và nhà của Thắm lúc nào cũng có hai đối tượng cảnh giới.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Bị Viện Kiểm sát đề nghị xử phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ và tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.

Bản luận tội nêu rõ, để việc buôn lậu xăng trên biển được thuận lợi, Phan Thanh Hữu cùng với các đối tượng khác đã chi một khoản tiền lớn.
Để mua chuộc hối lộ những cán bộ làm công tác phòng chống buôn lậu để những người này giúp đỡ, bao che, bảo kê trong hoạt động buôn lậu xăng dầu của Hữu.